Sau khi dùng dao đâm chém trọng thương nhiều người, Dương Văn Hậu sinh năm 2001.
Trú tại thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn ra quyết định truy nã nguy hiểm.
Đối với Hậu về tội cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 23 tháng 7 năm 2021, giữa Dương Thị Thắm là vợ của Dương Văn Hậu.
Xảy ra mâu thuẫn với Nu Tánh Linh, sinh năm 2006.
Cùng chú tại thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn.
Lúc này Hậu giật cây dao tự chế dài khoảng 60 cm trên tay Thắm.
Rồi chém nhiều nhát vào người Linh khiến Linh gục ngã tại chỗ với tỷ lệ thương tích 26%.
Trước đó, chiều ngày 5 tháng 7 năm 2021, thấy vợ xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Với bà Liêu Thị Hồng Phượng, sinh năm 1975, trú tại địa phương.
Hậu dùng dao Thái Lan đâm bà Phương và ôm Lâm Văn Ngân, chồng bà Phương, khi chạy ra căn ngăn.
Sau đó Hậu bị cơ quan công an.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian bỏ trốn, Hậu đã bị công an huyện Thoại Sơn bắt giữ khi quay trở về địa phương.